Và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, dự báo trong đêm nay và ngày mai, khối không khí biển ổn định, sau đó suy yếu và rút dần.